Thưa quý vị, tại quyết định số 2606 QĐ-TL ngày 19 tháng 5 năm 2000.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã ra quyết định chi hỗ trợ khẩn cấp cho đoàn viên người lao động.
Bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 trong đợt bùng phát lần thứ tư.
Tuy nhiên, ngay sau đó đã xuất hiện những đối tượng giả mạo, lợi dụng danh nghĩa đơn vị tổ chức có uy tín.
Để thực hiện các kế hoạch lừa đảo người dùng qua email.
Là công nhân tại một công ty gỗ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chị Thu Hương vẫn được công ty bố trí đi làm theo ca kíp để phòng chống dịch.
Vừa qua, chị Hương có nhận được một email có nội dung.
Công đoàn sẽ hỗ trợ tiền mặt cho người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Qua đó, đề nghị chị điền đầy đủ thông tin và gửi về địa chỉ theo đường link có sẵn.
Tuy nhiên, chị nghi ngờ vì công ty không thông báo chính thức nên chị đã tìm hiểu rõ thông tin.
Sau khi biết được thông tin là Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam sẽ hỗ trợ khẩn cấp.
Cho công nhân bởi.
Vì ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Thì tôi cũng đã nhận được một email thông báo rằng mình được là trong đối tượng được nhận hỗ trợ.
Tuy nhiên khi nhấn vào đường link đó thì tôi phải khai báo rất là nhiều thông tin.
Đặc biệt là có số tài khoản ngân hàng cũng như là những tài khoản cá nhân khác.
Thì tôi bắt đầu thấy nghi ngờ.
Sau đó thì tôi đã quay về trang web của Tổng Liên đoàn, trang web chính thức của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cũng như hỏi công đoàn cơ sở.
Về việc mình có được nhận hỗ trợ hay không thì mới ngớ ra rằng là đó là một đường link lừa đảo.
Trong lúc dịch bệnh có những diễn biến phức tạp như hiện nay.
Nhiều người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch thì khi nhận được email.
Thấy thông tin giới thiệu mạo danh từ Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Họ dễ tin tưởng và cung cấp các thông tin tài khoản cá nhân.
Hoặc nhấp vào các liên kết có chứa mã độc cũng như dễ bị xâm nhập vào hệ thống mạng doanh nghiệp.
Ngay sau khi quyết định được ban hành thì chúng tôi đã nhận được thông tin.
Là đã có cái tình trạng hiện tượng là có các đối tượng có cái hành vi mà lừa đảo người lao động.
Và xuyên tạc những thông tin về hỗ trợ của tổng đoàn.
Tôi đã có cái giải pháp cảnh báo đến cán bộ công đoàn các cấp để thông báo cảnh báo đến công nhân lao động.
Chúng tôi cho rằng hành vi này rất là nguy hiểm.
Đấy thì chúng tôi cũng đã có cảnh báo.
Đây là đường link mà các đối tượng tạo ra để lừa đảo.
Nếu không tỉnh táo.
Người nhận email.
Chứa liên kết này rất dễ bị lừa khi chọn mở nó.
Tôi rất là kiên quyết với cái hành vi này và cũng đã có thông báo đến cơ quan an ninh để theo dõi.
Đồng thời là chúng tôi khuyến nghị đến các đoàn viên người lao động là.
Cần phải thông báo ngay nếu nhận được những cái thông tin như thế.
Và chúng tôi sẽ phối hợp cơ quan an ninh để xử lý theo cái quy định của cái quyết định 2606.
Cũng như các quy định pháp luật liên quan.
Để tránh bị lừa đảo.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia.
Người lao động khi nhận được những email lạ.
Không nên bấm vào bất kỳ liên kết nào.
Không mở tệp đính kèm.
Không mở rộng bất kỳ hình ảnh nào.
Cũng như không trả lời người gửi.
Cùng với đó là xóa email lạ khỏi máy tính, điện thoại ngay lập tức.